Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Thưa quý vị, bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới thường diễn tiến âm thầm.
Có thể gây các biến chứng huyết khối tĩnh mạch nông và sâu, gây đau, phù nề hai chi dưới.
Nếu không được điều trị sớm, bệnh có thể gây chảy máu, loét chân không lành, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hiệu quả của phương pháp đốt laser.
Trong điều trị giãn tĩnh mạch chân qua phần tư vấn của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Vâng, đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ có thể cho biết phương pháp đốt laser điều trị suy giãn tĩnh mạch chân là một phương pháp như thế nào?
Như chúng ta đã biết, hiện nay bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chân hay còn gọi là bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chi dưới.
Là một trong những cái bệnh lý tim mạch mà rất là thường gặp với tỷ lệ tương đối cao trong dân số chung.
Tính theo tỷ lệ thông thường thì khoảng 40% những người trưởng thành, đặc biệt là phụ nữ.
Sẽ có những cái triệu chứng hoặc là dấu hiệu của bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chi dưới.
Trong khi đó thì cũng khoảng 30% trong số đó thì sẽ có bệnh lý thực sự được đánh giá bằng siêu âm và có chỉ định để điều trị. Thì.
Hiện nay thì có rất là nhiều các cái phương pháp để có thể điều trị những cái bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chi dưới.
Trước đây khi chưa có những biện pháp mới thì phẫu thuật là cái phương pháp hàng đầu để điều trị triệt để.
Nhưng mà hiện nay thì chúng ta đã có một số các cái phương pháp điều trị mà xâm lấn tối thiểu.
Ví dụ điều trị bằng laser, bệnh nhân chỉ có một đường vào rất là nhỏ ở dưới da, qua cái đường.
Qua đường vào đó thì một ống thông sẽ được đưa vào lòng của tĩnh mạch bị suy.
Sau đó thì sẽ sử dụng cái nhiệt của cái sóng laser nữa là cái chi phí điều trị của phương pháp laser thì cũng rất là hợp lý.
Theo như cái chia sẻ của bác sĩ thì chúng ta có thể thấy rằng là cái bệnh suy giãn tĩnh mạch.
Đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa và nhiều người mắc phải.
Vậy thì căn bệnh này chúng ta có thể phòng ngừa không thưa bác sĩ?
Một số các cái biện pháp mà chúng tôi vẫn khuyến cáo đối với những bệnh nhân là.
Thứ nhất là chúng ta nên kiểm soát cân nặng tốt.
Thứ hai là có một chế độ ăn uống và dinh dưỡng hợp lý.
Ăn nhiều chất xơ, nhiều vitamin C để tăng cường sức bền thành mạch, tránh táo bón.
Trong trường hợp mà nghề nghiệp của bạn phải ngồi lâu hoặc là công việc tĩnh.
Thì bạn cũng nên có những cái vận động thường xuyên.
Ví dụ như là 30 45 phút.
Hoặc là dài hơn là chỉ khoảng 1 tiếng thôi.
Thì mình có thể đứng dậy và đi lại ở trong quanh văn phòng.
Như vậy thì giúp cho cái khối cơ ở bàn chân và bắp chân của mình nó được cử động.
Và làm cho cái máu hồi lưu sẽ tốt hơn.
Thêm nữa là nếu như mà bệnh nhân đã có những cái triệu chứng tức nặng.
Thì mình tránh cái đi giày cao gót, tránh mặc các quần áo chật.
Tránh việc là được điều trị hỗ trợ bằng các cái thuốc làm tăng trương lực tĩnh mạch.
Và bác sĩ sẽ kê cho bạn cái tất áp lực.

Điều trị trong cái giai đoạn đầu của bệnh lý suy giãn tĩnh mạch.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy.
Giãn tĩnh mạch chi dưới thường gặp ở khoảng 35% người đang làm việc.
Khoảng 50% người đã nghỉ hưu.
Tỷ lệ mắc bệnh ở nữ giới cao gấp 3 lần nam giới.
Các triệu chứng của bệnh thường âm thầm, không rõ ràng.
Nên không được quan tâm chăm sóc đúng mức.
Tại Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Việc thăm khám chẩn đoán giãn tĩnh mạch chân được thực hiện với trang thiết bị hiện đại.
Kết hợp phác đồ điều trị cá thể hóa.
Áp dụng nhiều kỹ thuật cao trong điều trị.
Như điều trị nội khoa, phẫu thuật hoặc laser hay sóng cao tần nội mạch.
Nhằm loại bỏ tĩnh mạch nông bị bệnh.
Giúp bệnh nhân thoát khỏi đau đớn và ngăn ngừa những biến chứng nguy hiểm.
Suy giãn tĩnh mạch chi dưới cần được tầm soát, phát hiện và điều trị sớm.
Để đạt hiệu quả điều trị cao nhất.
Bảo đảm tính thẩm mỹ, sức khỏe và chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.